Lạng Sơn đã từng là địa bàn trọng điểm các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy lợi dụng làm nơi trung chuyển hàng từ Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Tuy nhiên, thời điểm này Trung Quốc vẫn theo đuổi chính sách không Covid, các cửa khẩu đều đang được kiểm soát chặt chẽ.
Cùng với đó, phía nước bạn đã xây hàng rào dọc tuyến biên giới.
Vì vậy, tội phạm ma túy đã chuyển hướng với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi, xảo quyệt hơn.
Thực tế này đặt ra những thách thức trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng.
Chuyên án 221H đã được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Bắt giữ 4 đối tượng là Vi Văn Sóng, Lý Văn Hạnh, Lý Văn Ngón và Vi Văn Khoa về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng đã có sự giao dịch liên tỉnh, phương thức vận chuyển khá tinh vi, xảo quyệt.
Đây là một vụ án rất phức tạp mà các đối tượng vận chuyển ma túy từ trong Kon Tum ra địa bàn tỉnh để mang sang Trung Quốc tiêu thụ.
Tuy nhiên do tình hình dịch bệnh phức tạp, lực lượng chức năng đã quản lý chặt chẽ biên giới.
Các đối tượng không thể vận chuyển ma túy sang Trung Quốc và đã quay ngược ma túy và tiêu thụ ở nội địa.
Thì trong quá trình áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ toàn bộ đường dây.
Các đối tượng thì đa phần là các đối tượng người dân tộc thiểu số, nhận thức pháp luật còn kém, nói chung là chưa hiểu biết.
Cho nên là do động cơ vụ lợi nên là thực hiện hành vi phạm tội.
Từ vụ án này, cơ quan công an nhận định.
Sau khi phía Trung Quốc có sự kiểm soát chặt chẽ để phòng chống dịch.
thì diễn biến của tội phạm ma túy đã có sự chuyển hướng hoạt động.
Chúng đã thay đổi địa bàn, thay đổi cách thức vận chuyển nhằm che mắt cơ quan chức năng.
Tôi thấy là cái tuyến đường bây giờ không thông thoáng, không thuận lợi.
Thì các đối tượng sẽ không hoạt động và các đối tượng sẽ chuyển hướng đi vào đường khác.
Có thể là đi qua tỉnh khác, có thể là qua đường thủy, đường máy bay.
Hoặc là qua cái địa phương khác như là quay ngược vào miền Trung, Tây Nguyên hoặc là vào miền Nam.
Trong những năm gần đây thì là phần nhiều là chuyển sang ma túy tổng hợp.
Chúng tôi cũng đã bắt giữ không những đường dây lớn và mua ma túy đi sang Trung Quốc.
Mà kể cả những vụ án mua bán ma túy nhỏ lẻ.
Đặc biệt thời gian qua, các đối tượng còn lợi dụng không gian mạng làm nơi giao dịch.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Hiện tại là có đối tượng là lợi dụng cái chủ yếu là mạng Zalo, Facebook cơ bản là chủ yếu.
Và các mạng xã hội khác.
Như vậy là các đối tượng trao đổi thông tin chứ không trao đổi trực tiếp, gặp gỡ trực tiếp.
Chuyển khoản thì cơ bản cũng qua các cái tài khoản.
Và tài khoản có thể là không phải tài khoản chính thống.
Và tài khoản mượn, tài khoản thuê.
Do những phương thức thủ đoạn như vậy là hiện nay là rất là khó khăn trong việc đấu tranh và bắt giữ.
Trong khi lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thì cái này là kinh phí thì rất hạn chế.
Các trang thiết bị hoạt động về công nghệ là không có hoặc là rất là thiếu.
Với những khó khăn thách thức như vậy.
Nhưng từ năm 2020 đến nay.
Lực lượng cảnh sát ma túy trên toàn tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ 722 vụ.
Với 1.236 đối tượng.
Thu giữ 27,09 kg heroin.
Hơn 99.000 viên.
Và 461 kg ma túy tổng hợp.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong đó đã điều tra triệt phá 34 đường dây.
Bắt 103 đối tượng mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Điều này đã góp phần vào việc giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Phấn đấu đặt mục tiêu kiềm chế.
Và từng bước đẩy lùi tội phạm ma túy.